Thời gian gần đây vì nhiều lý do khác nhau mà thực trạng các bác sĩ xin nghỉ việc hoặc chuyển từ bệnh viện công sang bệnh viện tư ngày càng nhiều.
Tuy nhiên, hiện trạng này đang để lại nhiều khoảng trống về sự thiếu hụt nguồn nhân lực chất lượng cao tại các bệnh viện công từ tuyến tỉnh đến tuyến huyện.
Có thâm niên làm điều dưỡng tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước trên 10 năm, nhưng tổng số tiền lương mỗi tháng mà chị Vân Anh nhận được chỉ vòn vẹn khoảng 5 triệu đồng, không còn phụ cấp gì thêm.
Mức thu nhập không đủ đáp ứng nhu cầu chi tiêu đã khiến chị nhiều lần dao động và nghĩ đến một công việc khác. Ở điều dưỡng chúng tôi thì cái quan trọng nhất là mình khi mình cống hiến sức lực thì mình muốn có một cái thu nhập nó ổn định để trang trải cho cuộc sống. Thì với cái mức lương nhà nước chi trả chung này thì hiện tại bây giờ điều dưỡng chúng tôi là không có một cái thu nhập tăng thêm nào ngoài cái khoản lương và những cái khoản mà theo quy định của nhà nước thì là cuộc sống của chúng.
Thu nhập không bảo đảm chỉ là một trong những nguyên nhân khiến nguồn nhân lực chất lượng cao tại bệnh viện công dần muốn chuyển sang bệnh viện tư.
Chế độ đãi ngộ tốt hơn, môi trường làm việc cũng như trang thiết bị y tế, cơ sở vật chất bảo đảm hơn tại các bệnh viện tư cũng khiến cho các bác sĩ cảm thấy yên tâm để phát triển nghề nghiệp.
Ngược lại, ở khu vực công, lượng bác sĩ đã thiếu lại càng thêm thiếu, đang tạo ra áp lực công việc cho số bác sĩ còn ở lại.
Trong khi đó, để đào tạo được một bác sĩ có tay nghề không phải là một.

Năm 2017 đến nay, tại Bình Phước đã có khoảng 53 bác sĩ xin nghỉ việc và chuyển công tác.
Chỉ tính riêng 5 tháng đầu năm nay cũng đã có 8 bác sĩ xin nghỉ việc.
Ngoài số bác sĩ có trình độ đại học.
Còn có cả những bác sĩ có trình độ sau đại học hay thâm niên hàng chục năm trong nghề.
Thực tế này đang đòi hỏi ngành y tế Bình Phước phải có nhiều giải pháp thiết thực hơn.
Đối với việc giữ chân các bác sĩ ở lại bệnh viện công.
Đồng thời thu hút nguồn nhân lực trẻ, chất lượng về làm việc tại địa phương.
Xây dựng được chế độ chính sách thu hút nguồn nhân lực hợp lý, khả thi.
Mà đặc biệt riêng cho ngành y tế.
Chúng tôi đang xây dựng sẽ trình Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân trong thời gian sắp tới.
Và thứ ba là phải xây dựng được chính sách đào tạo hợp lý, bao gồm nhiều hình thức.
Thí dụ như cử tuyển chẳng hạn, riêng cho ngành y tế để đào tạo nguồn nhân lực bổ sung sau này.
Thời gian tới, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước sẽ được nâng cấp từ 300 giường lên 600 giường.
Trước mắt, ngành y tế tỉnh Bình Phước sẽ liên kết với các bệnh viện tại tp hcm.
Để có nguồn bác sĩ chất lượng cao về hỗ trợ bệnh viện.
Sau đó, ngành sẽ có kế hoạch đào tạo nguồn nhân lực mới cho những mục tiêu dài hạn hơn.